Liên quan đến quá trình điều tra sai phạm tại công ty F88 vào ngày 29 tháng 3.
Công an tỉnh Hà Nam đã đồng loạt kiểm tra hành chính 6 chi nhánh kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Các tổ công tác của công an tỉnh đã đồng loạt kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Việc kê khai nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Và qua kiểm tra, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để xác minh làm rõ.